Các chuyên gia nói gì về tình hình biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh? Người dân thủ đô ra đường vui chơi ngày cuối kỳ nghỉ Tết Dương lịch. Hàn Quốc ghi nhận 2 ca tử vong liên quan tới biến thể Omicron.
Giới vượt 290 triệu ca nhiễm, Anh dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một buổi tối an lành, hạnh phúc.
Ngay sau đây, mời quý vị đến với cập nhật ca mắc COVID-19 mới nhất tối ngày 3 tháng 1 từ Bộ Y tế.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 1 đến 16 h ngày 3 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý các bệnh COVID-19.
Ghi nhận 15.936 ca nhiễm mới.
Trong đó 20 ca nhập cảnh và 15.916 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 998 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh, thành phố.
Có 11.017 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội hai bốn trăm linh.
hải phòng một bảy trăm bốn mươi chín
Tây Ninh 919.
vĩnh long tám trăm bốn mươi hai
khánh hòa bảy trăm tám mươi sáu
bình phước sáu trăm mười chín
Bình Định 547.
Trà Vinh 517.
Bắc Ninh 460.
Bạc Liêu ba trăm ba mươi.
thứ thiên huế ba trăm hai mươi một
hưng yên hai trăm tám mươi năm
bến tre hai trăm sáu mươi bảy
lâm đồng hai trăm năm mươi năm
Hà Giang hai trăm ba mươi.
thanh hóa hai trăm hai mươi bốn
Quảng Ninh 189.
Hải Dương một trăm bảy mươi.
quảng ngãi một trăm sáu mươi một
Nam Định 160.
đà nẵng một trăm năm mươi chín
hòa bình một trăm năm mươi tám
kiên giang một trăm năm mươi sáu
Quảng Nam một trăm linh.
Sóc Trăng một trăm năm mươi.
cần thơ một trăm năm mươi sáu
Đồng Tháp một trăm ba mươi.
bình thuận một trăm hai mươi sáu
sơn la một trăm mười một
Nghệ An một trăm linh.
Thái Nguyên chín mươi chín.
Vĩnh Phúc 99.
Phú Thọ chín mươi bốn.
Hậu Giang chín.
Bắc Giang tám mươi bốn.
Hà Nam 78.
Bình Dương bảy mươi năm.
Bà Rịa Vũng Tàu bảy mươi ba.
Đồng Nai bảy mươi hai.
Thái Bình bảy mươi.
Đắk Nông 65.
Bắc Cạn 64.
Yên Bái sáu mươi bốn.
Lạng Sơn 59.
Tiền Giang 58.
Quảng Bình năm mươi năm.
Quảng Trị năm mươi ba.
Lào Cai 51.
50, Ninh Thuận 40.
Ninh Bình 39.
Tuyên Quang hai mươi chín.
Cao Bằng hai mươi tám.
Điện Biên hai mươi ba.
Lai Châu 8.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Vĩnh Long giảm bốn trăm ba mươi.
Hải Dương giảm 368.
Đắk Lắc giảm 185.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng hai trăm bảy.
Cà Mau tăng 202.
Bến Tre tăng 147.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
15.629 ca trên ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 5, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2.
tình hình dịch covid mười chín tại việt nam

Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.778.976.
một bảy trăm bảy mươi tám chín trăm bảy mươi sáu ca nhiễm đứng thứ ba mươi một trên hai trăm hai mươi bốn quốc gia và vùng lãnh thổ
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 18.040 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.700.
Trong đó có 1.394.340 bệnh nhân.
Được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 504 859, Bình Dương 290 996, Đồng Nai 98 132, Tây Ninh 77 921, Hà Nội 51.
Tình hình điều trị, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 24.461 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi một ba trăm chín mươi bảy.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.427 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 2 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 3 tháng 1 ghi nhận 190 ca tử vong.
Tại tp hcm 31, trong đó có 6 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
An Giang 2, Tiền Giang 2, Long An 1, Bình Phước 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác.
An Giang mười chín, Đồng Tháp mười bốn, Vĩnh Long mười ba, Cần Thơ mười ba, Tây Ninh mười hai, Bình Dương mười một.
Bến Tre 10, Bình Phước 9, Bà Rịa Vũng Tàu 9, Sóc Trăng 8, Tiền Giang 7, Cà Mau 6, Bình Thuận 5, Bạc Liêu 5, Huế 4, Long An 3, Bình Định 2, Trà Vinh 2, Khánh Hòa 2, Kiên Giang 2, Hậu Giang 2, Phú Yên.
Trung bình, số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 222 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.021 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị theo dõi nhận định của các chuyên gia về tình hình biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, Việt Nam ghi nhận.
Ca nhiễm Omicron là người nhập cảnh, trong đó tp hcm có 5 trường hợp.
Trước tình hình đó, Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc, Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng hiện Tp Hcm đang làm tốt các giải pháp ứng phó với COVID-19 nói chung và biến thể Omicron nói riêng.
Theo Phó Giáo sư Phúc, Omicron gây bệnh nhẹ hơn, không tăng tỷ lệ nhập viện và tử vong, có thể do biến thể này xuất hiện khi tỷ lệ chủng ngừa đã rất cao.
Điều đáng ngại nhất với Omicron là lây lan nhanh.
Nếu lây lan kéo dài thì chúng ta không lo lắng, nhưng vì.
Có tốc độ lây lan rất nhanh.
Khi số mắc quá cao trong một thời gian ngắn, hệ thống y tế sẽ không đáp ứng kịp.
Chúng ta phải từng bước chặn đường lây.
Theo đó, kiểm soát chủ động các ca nhiễm ngay từ cửa ngõ sân bay, biên giới, hàng hải là ưu tiên số 1.
Những ca nhiễm Omicron cần được cách ly cho đến khi hết nguy cơ lây nhiễm ra xung quanh.
Tuy nhiên, vẫn còn tỷ lệ xâm nhập từ nhập cảnh trái phép bằng đường tiểu ngạch.
Hàng rào thứ hai là tuyệt đối 5K.
Khi 5K thực sự tốt, các ca nhiễm không lây lan được cho người khác và giới hạn được số mắc mới.
Phó giáo sư Phúc chia sẻ, mặc dù vậy, trong số 100 người làm tốt vẫn có một vài ca vượt rào.
Chúng ta phải nhìn nhận rất rõ nguy cơ này.
Hàng rào thứ ba là bao phủ vaccine.
Hiện nay, cả nước đã tiêm gần 153 triệu liều với khoảng 6 triệu mũi vaccine thứ ba.
Riêng Tp hcm đã thực hiện 16,5 triệu liều với 1,5 triệu mũi thứ ba.
Theo thời gian, vaccine COVID-19 có thể giảm bớt hiệu lực bảo vệ.
Ngành y tế đang đẩy mạnh tối đa việc tiêm mũi bổ sung tăng cường cho người dân.
Ông cũng phân tích thêm, cả ba giải pháp trên theo tôi chúng ta đều làm tốt.
Nhưng Omicron vẫn sẽ lây lan, chúng ta không chặn được tuyệt đối.
Do đó, hàng rào cuối cùng chính là hệ thống điều trị.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cho rằng số ca nhiễm của tp hcm hiện đang thấp.
Nhưng nếu Omicron lưu hành thì hoàn toàn có thể tăng vọt.
Điều cần thiết nhất là F tại nhà phải được uống thuốc kháng virus sớm trong giai đoạn đầu.
Hiện nay, thuốc kháng virus Molnupiravir vẫn là thuốc cấp phát miễn phí, sử dụng có kiểm soát.
Nhiều F0 cách ly tại nhà vẫn chưa được tiếp cận đầy đủ túi thuốc C.
Trong khi đó, thuốc kháng virus công khai buôn bán trên mạng xã hội với giá hàng triệu đồng một hộp.
Rất nhiều F đã mua thuốc này tự điều trị.
Hiện nay tp hcm giải mã gen về F là người nhập cảnh, F trong cộng đồng và các bệnh viện.
Nếu có các yếu tố bất thường, nghi ngờ nhiễm Omicron, tử vong nhanh, ổ bệnh ngắn, siêu lây nhiễm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Việc biết được chủng virus nào đang lưu hành là một câu hỏi quan trọng để đối phó với mọi tác nhân gây dịch bệnh.
Không chỉ COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố khẳng định, giám sát phát hiện các biến chủng SARS-CoV-2.
Được xem là công cụ không thể thiếu trong công cuộc chống đại dịch COVID-19.
Sở Y tế cũng xây dựng kế hoạch nâng cao năng lực giám sát sự lưu hành các chủng virus gây bệnh của HCDC.
Đào tạo nguồn nhân lực đủ năng lực giải mã gen.
Mục tiêu là sẵn sàng ứng phó với những thách thức tiềm tàng của dịch bệnh COVID-19.
Cũng như của các bệnh nhiễm trùng mới nổi trong tương lai.
Bắt đầu từ ngày mai, ngày 4 tháng 1, hàng trăm ngàn học sinh các khối lớp 7.
Tại tp hcm sẽ quay lại học trực tiếp tại trường.
Ngay sau khi tp hcm có quyết định cho học sinh các khối lớp này học trực tiếp.
Nhiều học sinh đã bày tỏ phấn khởi lẫn nôn nao chờ ngày được tới lớp.
Các trường trung học cũng rốt ráo công tác chuẩn bị, sẵn sàng đón học sinh trở lại trường.
Để đón một số lượng lớn học sinh đến trường trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Là áp lực không nhỏ đối với các trường trung học ở tp hcm.
Tuy nhiên, để đảm bảo phòng dịch tốt nhất, mỗi trường đều chủ động có những phương án tổ chức dạy.
Và học phù hợp với điều kiện của nhà trường.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, mỗi lớp chỉ 30 em nên không thực hiện việc chia lớp.
Trường tổ chức giảng dạy theo quy định cấp độ dịch của thành phố.
Tức các em sẽ đi học từ thứ hai đến thứ bảy, mỗi ngày 3 đến 4 tiết, tùy khối lớp.
Trong đó lớp 12 sẽ học 24 tiết trực tiếp một tuần, khối 10 và 11 là 18 tiết một tuần.
Số tiết còn lại sẽ học trực tuyến. Sau mỗi buổi học, trường sẽ tổng vệ sinh các phòng học.
Còn tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Thanh, quận 5, do có đến gần 2.000 học sinh.
Nên công tác tổ chức dạy và học sẽ áp lực hơn.
Cụ thể, theo hiệu trưởng Hoàng Sơn Hải, trường bố trí 4 cổng ra vào.
Trường để học sinh đảm bảo giãn cách vì mỗi lớp đến 40 học sinh.
Các lớp sẽ kê bàn ghế sát ra cả hành lang, sao cho học sinh vẫn theo dõi tiết học tốt.
Trường sẽ bố trí mỗi khối học một buổi khác nhau với 24 tiết một tuần.
8 tiết còn lại học online.
Riêng với các trường ngoài công lập, công tác chuẩn bị và tổ chức dạy học.
Cho học sinh nội trú lẫn ngoại trú cũng được các trường chuẩn bị kỹ lưỡng.
Như với hệ thống trường trung học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Ngô Thời Nhiệm.
Bà Phạm Thị Thúy Vĩnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị cho hay.
Hệ thống trường có hơn 2.000 học sinh sẽ đi học trở lại, trong đó có 700 đến 800 em ở nội trú.
Tại Hà Nội, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
2022, người dân thủ đô đã đổ ra đường để tận hưởng không khí của ngày nghỉ lễ cuối.
Trước khi bắt đầu vào guồng quay công việc bận rộn của những ngày cuối năm Tân Sửu.
Khu vực quanh Hồ Gươm, nhiều gia đình đưa con nhỏ đi dạo phố, vui chơi, chụp ảnh.
Nhiều công viên bảo tàng tại Hà Nội đóng cửa trong tình hình dịch bệnh phức tạp.
Nên Hồ Gươm vẫn là lựa chọn của nhiều gia đình trong 3 ngày Tết Dương lịch.
Khu vực trước tượng đài Lý Thái Tổ tập trung khá đông người.
Đa phần là trẻ em tới vui chơi cùng gia đình.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội vẫn đang diễn biến phức tạp.
Số ca f vẫn không ngừng tăng.
Các biển báo thực hiện an toàn phòng dịch được đặt tại nhiều điểm quanh Hồ Gươm.
Để cảnh báo, nhắc nhở mọi người thực hiện đúng quy định.
Đền Ngọc Sơn vẫn đang trong thời gian đóng cửa để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Theo quy định của thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn ghé tới di tích này để tham quan trong những ngày đầu năm mới.
Quận Hoàn Kiếm đang được xác định mức độ dịch ở cấp độ ba.
Có nguy cơ lây nhiễm cao nên các hoạt động cộng đồng đang được hạn chế.
Tránh việc tụ tập người dân khiến nhiều khu vui chơi, mua sắm trung tâm cũng trở nên vắng vẻ.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh đang căng thẳng như hiện nay.
Khi mà Hà Nội luôn dẫn đầu về số ca mắc mới trong nhiều ngày liên tiếp.
Việc người dân đổ ra đường là mối lo ngại về nguy cơ bùng phát và lây lan ra cộng đồng.
Đặc biệt với sự xuất hiện của Omicron và tốc độ lây lan rất nhanh của biến thể mới này.
Người dân càng nên cẩn thận, đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Trước đó, để kiểm soát dịch bệnh, không để quá tải cả hệ thống y tế.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu tất cả các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt.
Các chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng về phòng chống dịch.
Như thực hiện 5K, tổ chức tiêm vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế, giám sát dịch.
và chăm sóc người điều trị bị nhiễm covid mười chín ngay tại cơ sở.
Cùng với đó, tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đặc biệt tại các điểm tham quan du lịch, nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Thủ tướng yêu cầu trong dịp nghỉ Tết Dương lịch không tổ chức bắn pháo hoa.
Hạn chế tối đa các sự kiện tập trung đông người.
Bộ Y tế được giao tăng cường các giải pháp chuyên môn, giám sát dịch bệnh.
Biến chủng của virus để chỉ đạo, đề xuất chỉ đạo.
Theo thẩm quyền các biện pháp ứng phó hiệu quả phù hợp.
Tiếp tục với tình hình dịch COVID-19 tại Cần Thơ, những ngày qua.
Tình hình dịch bệnh trên toàn quốc và một số tỉnh thành, đặc biệt là khu vực miền Tây.
Vẫn đang có chiều hướng bùng phát.
Nhiều tỉnh miền Tây, đặc biệt là Cần Thơ, đang phải đối mặt với tình trạng thiếu oxy y tế.
Khiến giá oxy tăng cao chóng mặt.
Ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ, với lượng bệnh nhân hiện tại.
Mỗi ngày bệnh viện cần phải dùng 4,8 tấn oxy, nhưng nguồn cung không đủ.
Trong khi chỉ cần thiếu oxy 3 đến 5 phút, bệnh nhân sẽ gặp nguy hiểm.
Đặc biệt, giá oxy hiện đã tăng lên đến 10 triệu đồng một tấn.
Trao đổi về tình trạng này, bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Quốc Luận.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tp Cần Thơ xác nhận, hiện nguồn oxy đang khan hiếm.
Và giá bán cũng tăng chóng mặt.
Khi dịch bùng phát, tất cả các nơi đều cần oxy, dẫn đến mất cân đối giữa cung và cầu.
Cụ thể, số bệnh nhân tăng quá cao, nhưng các nhà máy sản xuất oxy thì chưa mở rộng công suất.
Hiện bệnh viện tiếp nhận hai nguồn oxy chính, trong đó oxy chai, bình.
Do một doanh nghiệp ở khu công nghiệp Trà Nóc, Cần Thơ cung cấp.
Còn oxy bồn lỏng do một doanh nghiệp ở Bình Dương cung ứng.
Thời điểm bình thường, trung bình mỗi tuần bệnh viện dùng 3 4 tấn oxy.
Và phía nhà máy đã cung ứng đủ.
Nhưng bây giờ, nhu cầu sử dụng của bệnh viện đã tăng 20 25 tấn một tuần.
Qua làm việc, phía nhà máy đã cam kết nâng nguồn cung lên 10 tấn một tuần.
So với bình thường, nhà máy đã nỗ lực rất nhiều.
Và họ cũng không thể mở rộng công suất trong ngày một ngày hai được.
Hơn nữa, nhà máy cũng trúng thầu và cung cấp oxy cho nhiều nơi khác.
Ông Luận nói và cho biết thêm, những ngày qua.
Nhờ sự hỗ trợ từ các mạnh thường quân, tình trạng khan hiếm oxy đã tạm ổn.
Tấm lòng chia sẻ của mọi người là vô cùng chân quý.
Nhưng về lâu dài, công tác điều trị không thể dựa dẫm vào sự hỗ trợ.
Vừa qua, phía bệnh viện đã có tờ trình gửi Sở Y tế để tìm hướng tháo gỡ.
Sau đó, Sở Y tế đã tham mưu Ủy ban dân thành phố.
Thông qua tổ điều phối oxy để tìm giải pháp lâu dài.
Đối với cơ chế thị trường như hiện nay thì sẽ mua như thế nào?
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, bình quân mỗi ngày lượng oxy cần dùng.
Cho các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín là 12 mười sáu tấn. Do nhu.
Cầu cấp bách, việc đấu thầu mua sắm mới cũng gặp khó do thủ tục.
Nên sở cùng các bệnh viện đi tìm nguồn từ nhiều đơn vị cung ứng.
Ông Phạm Phú Trường Giang, Phó Giám đốc, phụ trách Sở Y tế thành phố Cần Thơ.
Gọi tình trạng thiếu oxy hiện nay giống như đang chạy gạo từng bữa.
Do dịch bệnh phức tạp, số bệnh nhân tăng cao.
Cần lượng lớn oxy cho công tác điều trị, dẫn đến nguồn oxy khan hiếm.
Từ đây các nguồn cung từ mua đấu thầu đã bị hụt.
Trước tình hình trên, ngành y tế đã có báo cáo và Ủy ban dân thành phố đã có chỉ đạo để tháo gỡ.
Trước mắt đã và đang huy động các nguồn oxy của quân khu 9 từ các mạnh thường quân.
Các nguồn mua thêm từ phía Bắc.
Đến nay, vấn đề thiếu oxy của thành phố cơ bản đã được giải quyết.
Về lâu dài, sở đang khẩn trương triển khai các bước để tổ chức đấu thầu lại.
Để tạo nguồn oxy dự trữ, tránh bị thiếu hụt.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Hàn Quốc ngày hôm nay đã ghi nhận 2 ca tử vong có liên quan đến biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Theo cơ quan y tế Guangzhou, hai bệnh nhân đều ở độ tuổi 90 qua đời hôm 27 và 29 tháng 12.
Sau khi nhận kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả giải trình tự gen cho thấy hai người này nhiễm biến thể siêu đột biến Omicron.
Nguyên nhân tử vong hiện đang được xác định.
Nên chưa thể khẳng định chắc chắn hai bệnh nhân qua đời vì biến thể mới.
Ngày 3 tháng 1, cơ quan y tế Hàn Quốc cũng cho biết.
Nước này vừa ghi nhận thêm 3.129 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca bệnh ở nước này lên 642.207 trường hợp.
Đến thời điểm hiện tại, Hàn Quốc đã ghi nhận tổng cộng 1.318 ca nhiễm biến thể Omicron.
Bao gồm 703 ca nhập cảnh và 615 ca cộng đồng.
Tỷ lệ dân số được tiêm đủ liều vaccine ở Hàn Quốc là 86.
Số người được tiêm liều nhắc lại là hơn 18 triệu người, tương đương 36% dân số.
hàn quốc bắt đầu triển khai kế hoạch sống chung với covid mười chín
Từ đầu tháng 11, nhưng số ca mắc mới hàng ngày đã gia tăng nhanh chóng.
Và chạm mốc kỷ lục 7.848 ca vào ngày 15 tháng 12.
Buộc chính phủ nước này phải siết chặt một số hoạt động từ ngày 18 tháng 12.
Cụ thể, nhà hàng và quán cà phê phải đóng cửa lúc 21 giờ.
Quy mô tụ tập riêng tư được giới hạn xuống 4 người, áp dụng trên toàn quốc.
Theo kế hoạch, các quy định này sẽ hết hiệu lực vào ngày 2 tháng 1.
Nhưng chính phủ Hàn Quốc đã gia hạn áp dụng thêm 2 tuần đến hết ngày 16 tháng 1.
Tại Trung Quốc, khi nhiều quốc gia trên thế giới đang học cách sống chung với dịch bệnh.
Thì nước này đã tăng gấp đôi nỗ lực của mình vào chiến lược Zero Covid.
Cắt đứt chuỗi lây nhiễm bất cứ khi nào phát hiện ca mắc và bằng mọi giá.
Vậy Trung Quốc có thể theo đuổi chiến lược này trong vòng bao lâu nữa?
Đặc biệt trong bối cảnh Omicron xuất hiện và đang lây lan vô cùng nhanh chóng.
Vào hồi tháng 9 năm 2021, dù chỉ ghi nhận 2 ca COVID-19 trong cộng đồng.
Dân ở thị trấn biên giới Thụy Lệ, tỉnh Vân Nam đã bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Sau đó, các cư dân ở thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây cũng được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Khi không thực sự cần thiết trong nỗ lực dập dịch quyết liệt sau khi giới chức phát hiện hàng trăm ca nhiễm.
Ở tỉnh Quảng Tây, 4 người đã bị diễu phố do vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài phong tỏa, đóng cửa biên giới cũng là một trong các biện pháp hữu hiệu của chiến lược Zero Covid.
Mà quốc gia 1,4 tỷ dân đang áp dụng.
Với biện pháp này, rất ít người được đến hoặc rời khỏi Trung Quốc.
Những người nhập cảnh vào nước này phải thực hiện cách ly nghiêm ngặt trong vòng 3 tuần.
Một số nhà khoa học và quan chức cấp cao trong nước đã kêu gọi Trung Quốc mở cửa trở lại.
Khi tin rằng COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Gần đây, ông Gao Fu, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc.
Nhận định rằng nước này có thể sẵn sàng gỡ bỏ rào chắn Zero Covid khi tỷ lệ tiêm chủng đạt 85%.
Ông dự đoán thời điểm đó có lẽ là vào đầu năm 2022.
Nhiều chuyên gia khác cùng giới khoa học nước ngoài cũng cho rằng việc đóng cửa và thắt chặt.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh có thể không đủ để ngăn chặn các biến thể mới có thể lây nhiễm cao hơn.
Giáo sư Tulio Oliveira, giám đốc Trung tâm Đổi mới và ứng phó với dịch bệnh của Nam Phi nói.
Trung Quốc sẽ gặp khó khăn lớn với Omicron và chính sách Zero Covid.
Họ có thể cần tham gia cùng các quốc gia khác đưa ra chiến lược giảm thiểu lây nhiễm.
Trước biến thể dễ lây lan hơn.
Không thể phủ nhận rằng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt đã có hiệu quả đáng kinh ngạc cho đến nay.
Nhưng nếu Trung Quốc vẫn lựa chọn con đường khác biệt này.
Chi phí và những thách thức của Zero Covid dường như chắc chắn sẽ gia tăng.
Nếu Bắc Kinh vẫn đóng cửa với thế giới, điều này cũng có thể làm giảm nỗ lực.
Thể hiện tầm ảnh hưởng của mình trên toàn thế giới.
Đây là một đặc điểm nổi bật trong chiến lược ngày càng quyết đoán của nhà lãnh đạo Tập Cận Bình.
Bao gồm việc cung cấp đầu tư và viện trợ trên khắp thế giới trong sáng kiến.
Vành đai và Con đường hàng đầu của ông.
Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra rằng hiện tại Trung Quốc rõ ràng đang ưu tiên.
Các lợi thế của chính sách Zero Covid.
Họ chấp nhận trả bất cứ giá nào để duy trì tình trạng ổn định trong một thế giới.
Nơi dịch bệnh đang hoành hành.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 trên toàn thế giới.
Tính đến 6 giờ ngày 2 tháng 1 năm 2022, toàn thế giới đã ghi nhận tổng cộng.
Ca nhiễm covid mười chín, trong đó có 5.459.800 ca tử vong.
số ca nhiễm mới trong hai mươi bốn giờ qua là sáu trăm chín mươi bốn sáu trăm sáu mươi và hai năm trăm sáu mươi một ca tử vong mới
660 và 2.561 ca tử vong mới.
Anh dẫn đầu thế giới về ca nhiễm mới với 137.583 ca, Mỹ đứng thứ hai với 108.634 ca.
Tiếp theo là Italia 61.046 ca. Nga đứng đầu về số ca tử vong mới với 811 người chết trong ngày.
Tiếp theo là Việt Nam 221 ca và Italia 133 ca tử vong.
Dù số ca nhiễm COVID-19 gia tăng, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid khẳng định rằng khả năng.
Áp dụng lại các quy định giới hạn trong phòng chống dịch tuyệt đối là lựa chọn cuối cùng.
Đồng thời cho rằng nước này phải cố gắng sống chung với COVID-19.
Ông Javid Javid cũng cho rằng tình hình dịch COVID-19 hiện tại ở Anh ít nghiêm trọng hơn nhiều so với mùa đông năm ngoái.
Dù số ca nhiễm tăng cao kỷ lục, bởi số liệu quan trọng nhất là số ca bệnh nặng phải cấp cứu vẫn được giữ ở mức ổn định.
Trước đó, số liệu do Cơ quan An ninh Y tế Anh công bố trong ngày 1 tháng 1 cũng cho thấy nguy cơ nhập viện.
Của người nhiễm biến thể Omicron chỉ bằng 1/3 so với người mắc biến thể Delta.
Ngoài ra, những người đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19 sẽ giảm được 65% nguy cơ nhập viện khi mắc biến thể Omicron.
Nếu đã tiêm mũi tăng cường thì nguy cơ này giảm đến 81%.
Hiện tại, biến thể Omicron đã chiếm 90% tổng số ca mắc COVID-19 tại Anh.
Theo giáo sư David Spenhester, chuyên gia thống kê của trường đại học Cambridge.
Con số ca mắc COVID-19 thực tế tại Anh hiện nay là khoảng gần nửa triệu ca mỗi ngày.
Trước thực tế số ca nhiễm biến thể Omicron đang bùng phát dữ dội.
Nhưng nguy cơ nhập viện giảm đi, chính phủ Anh hiện vẫn đang để các hoạt động kinh tế xã hội hoạt động bình thường sau kỳ nghỉ lễ.
Tuy nhiên, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng đã chỉ đạo các bộ trưởng trong chính phủ Anh lên phương án đảm bảo hoạt động của nền kinh tế.
Khi dự tính trong trường hợp xấu nhất, có thể 25% số lao động sẽ phải nghỉ việc trong những tuần tới vì mắc COVID-19.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam diễn biến phức tạp hơn khi biến thể Omicron xuất hiện.
Tuy nhiên, quý vị cũng đừng quá lo lắng.
Tuân thủ quy định phòng chống dịch, không lơ là chủ quan.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu quý vị yêu thích chương trình, hãy like, subscribe và để lại bình luận dưới video.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại